Nằm trong chuỗi hoạt động kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản.
Và dự án tăng cường triển khai tại nước ngoài các nội dung phát sóng năm 2018.
Chương trình mang tên Sự khởi nguồn của Nhật Bản do Bộ Nội vụ và Truyền thông Nhật Bản.
Đài truyền hình Nara và Đài truyền hình Việt Nam hợp tác sản xuất.
Tiếp tục giới thiệu đến khán giả những trải nghiệm văn hóa du lịch mới lạ, thú vị tại xứ sở Hoa Anh Đào.
Đúng như tên gọi sự khởi nguồn của Nhật Bản, đây cũng chính là điểm nhấn về mặt nội dung.
Khi tất cả các tập phim sẽ xoay quanh về sự khởi đầu của những câu chuyện lịch sử văn hóa.
Không chỉ thuyết phục khán giả bằng những hình ảnh đẹp như tranh vẽ của vùng đất Nara.
Mà còn là sự trải nghiệm sôi nổi của nhân vật trải nghiệm.
Cùng với đó là lối kể chuyện trẻ trung tươi mới.
Mang lại cảm giác sống động chân thực trong cuộc sống thường ngày của ekip thực hiện.
Tất cả yếu tố đó sẽ giúp cho các tập phim đề cập đến những vấn đề.
Lịch sử nguồn gốc nhưng sẽ đem lại cho khán giả cảm giác gần gũi đời thường.
Hành trình đến với Nara không chỉ là một chuyến du lịch thưởng ngoạn cảnh sắc.
Trải nghiệm những nét mới lạ độc đáo trong văn hóa của người dân bản địa.
Mà còn là chuyến về nguồn của những du khách yêu thích lịch sử văn hóa truyền thống.
Đồng thời, khán giả cũng sẽ tìm thấy những điều thân thuộc, tương đồng trong văn hóa.
Đời sống giữa hai nước Việt Nam và Nhật Bản.
chương trình phát trên các kênh sóng của truyền hình việt nam từ ngày hai mươi sáu tháng mười hai năm hai nghìn mười tám